Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành kiểm tra xe ô tô khách.
Chở số lượng lớn rượu ngoại không rõ nguồn gốc và chuyển giao cho đội cảnh sát kinh tế công an.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra mở rộng.
Xe khách biển kiểm soát 51B 22783 do tài xế Nguyễn Khắc Phương sinh năm 1980.
Chú ở tỉnh Nghệ An điều khiển, lưu thông từ Con Tum đi tp Hcm.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện có nhiều loại rượu ngoại không có giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc. Qua làm việc, tài xế khai nhận được chủ xe giao chở số hàng.
Từ tỉnh Con Tum xuống tp Hcm để giao cho một người khách chưa rõ nhân thân lai lịch.